Công an tỉnh Ninh Thuận đã khởi tố bổ sung vụ án, khởi tố bị can Phan Thị Hoa, tên gọi khác là Lợi.
Sinh năm 1978, trú tại thôn Lạc Nghiệp 2, xã Cà Ná, huyện Thuận Nam về hành vi mua bán tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Từ đầu tháng 5 năm 2021, Phan Thị Hoa đã 5 lần mua vật liệu nổ gồm 500 kíp nổ và 50 mét dây cháy chậm của Nguyễn Thị Quân.
Sinh năm 1975, trú tại phường Đông Hải để bán lại cho một số người dân đi biển trên địa bàn xã Cà Ná kiếm lời.
Liên quan đến vụ án này, Quân đã bị khởi tố và bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra vào tháng 7 năm 2021.
Năm 2008, cả hai đã bị Tòa án Nhân dân huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận xử phạt án treo về tội mua bán, tàng trữ trái phép vật liệu nổ.